Không chấp hành hiệu lệnh tăng ga bỏ chạy và đâm xe khiến một chiến sĩ công an bị thương.
Đối tượng Phan Thành Nam chú huyện Bến Cầu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Cầu.
Tỉnh Tây Ninh khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 2 tháng 4, tổ công tác đang làm nhiệm vụ trên tỉnh lộ 786 thì phát hiện Phan Thành Nam.
Điều khiển xe máy có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nam đã không chấp hành mà điều khiển xe lạng lách bỏ chạy.
Thấy vậy, đại úy Đoàn Cảnh Toàn và đại úy Lưu Trung Hiếu tiếp tục ra hiệu lệnh để Nam dừng phương tiện.
Nhưng Nam cố tình không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và đụng vào đại úy Lưu Trung Hiếu gây thương tích.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nam khai do có sử dụng rượu bia cùng bạn bè trước đó nên trên đường về đã gặp lực lượng cảnh sát giao thông.
Nam lo sợ phát hiện, lập biên bản xử phạt nên cố tình bỏ chạy để tẩu thoát và gây ra tai nạn.
Đặt mua ma túy của người Lào rồi bàn bạc với đối tượng khác đến khu.
Vực cửa khẩu Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh để nhận hàng.
Tuy nhiên, quá trình vận chuyển về địa bàn Nghệ An thì đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn của tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an huyện Nam Đàn.
Tổ chức lực lượng bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tý và Nguyễn Thế Anh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một túi xách bên trong có 3 kg ma túy ketamin, hai xe máy và một điện thoại di động cùng 15 triệu đồng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Ngọc Tý và Nguyễn Thế Anh khai nhận số ma túy trên do Tý đặt mua của đối tượng người Lào không rõ lai lịch để vận chuyển về thành phố Vinh bán kiếm lời.
Nguyễn Ngọc Tý từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Thế Anh có hai tiền án về tội cướp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Thời gian qua, tình hình tội phạm ma túy còn diễn biến phức tạp, nổi lên là tuyến hàng không, bưu điện.
Các đối tượng đã lợi dụng hình thức chuyển phát nhanh và ký gửi hàng hóa qua biếu phi mậu dịch bằng đường hàng không để ngụy trang cất giấu ma túy rất tinh vi từ nước ngoài về Việt Nam tiêu thụ trong nước và đưa đi nước thứ ba.
Hơn 30 cân ma túy là cần sa.
Vừa được công an huyện Đông Anh phát hiện thu giữ. Số ma túy này được chuyển kèm theo các hàng hóa thông thường thông qua đường hàng không từ Mỹ về Việt Nam.
Phối hợp mở rộng đấu tranh với các cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, Công an huyện Đông Anh đã bắt giữ 3 đối tượng là Đàm Quang Minh, thường trú tại Đống Đa, Hà Nội, đối tượng Nguyễn Thành Trung, trú tại quận Bình Thạnh và Trần Lâm Khởi, trú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Do ở Việt Nam thì em đã sử dụng cái mặt hàng này và thấy không chất lượng nên là em định là nhắn sang bên Mỹ.
Để nhập mặt hàng về chất lượng cao hơn. Nhập vào ví dụ một túi đấy là 500 gram thì là 75 triệu, nếu mà bán đi cả túi là 85 triệu.
Các đối tượng ở nước ngoài chuyển hàng về thì đều liên lạc thông qua mạng xã hội là cái trang Telegram, máy chủ đặt ở nước ngoài.
Xác định là đã bị lộ thông tin thì các đối tượng sẽ có thể xóa cái dấu vết các cái cuộc trao đổi thông qua cái mạng Telegram này.
Và các đối tượng có liên quan thì sẽ không biết được toàn bộ quá trình.
Vận chuyển qua đường hàng không diễn ra như thế nào?
Còn đây là số ma túy được ngụy trang trong những hộp sữa giảm cân, được các đối tượng sử dụng dịch vụ vận chuyển qua đường hàng không.
Từ nước Anh về Việt Nam đến Hải Phòng rồi chuyển đi các nơi tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ hai đối tượng trong đường dây này và đang mở rộng điều tra vụ án.
Đối tượng phạm tội về ma túy tiếp tục lợi dụng tuyến đường hàng không để vận chuyển ma túy bằng hình thức như chuyển phát nhanh.
Ký gửi hàng hóa.
Thực hiện rất chặt chẽ, có tổ chức, phân công vị trí, vai trò của các đối tượng trong đường dây.
Thực hiện vô cùng tinh vi, phân công người đứng tên này, người nhận này và người vận chuyển.
Cất giấu dưới nhiều hình thức, liên hệ qua các tài khoản mạng xã hội hoặc các sim giác.
Các đối tượng sử dụng nhiều hình thức nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đặc biệt, các đối tượng lợi dụng vào các đơn vị chuyển phát để có thể đưa ma túy vào Việt Nam.
Đối với dịch vụ vận chuyển ở Việt Nam.
Hiện nay trên địa bàn Hà Nội chúng tôi thống kê là có trên 900 cơ sở dịch vụ chuyển phát, vận chuyển, vận tải hàng hóa.
Nhưng ở đây thì trong cái chế tài xử lý trách nhiệm đối với cái dịch vụ vận chuyển này.
Đối với pháp nhân cũng như là cá nhân còn có những cái bất cập.
Phương tiện để kiểm tra, soi chiếu các dịch vụ này.
Để phát hiện cái hàng cấm ở trong các cái đồ ký gửi hàng hóa vận chuyển theo cái hình thức vận chuyển chuyển phát nhanh cũng.
Các cái cơ sở cũng chưa được trang bị.
Thời gian tới, ngoài việc các cơ quan chức năng phối hợp phát hiện và bóc gỡ các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Thì phải có những kiến nghị bổ sung về chính sách quản lý sao cho phù hợp.
Cơ quan chức năng cũng phối hợp với các văn phòng Interpol, các cơ quan phòng chống ma túy của các nước.
Nhằm ngăn chặn ma túy từ sớm từ xa, từ nơi xuất phát.
Kính thưa quý vị, tại phiên xét xử phúc thẩm vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Hội đồng xét xử cho biết đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã có đơn rút kháng nghị.
Đối với 15 trên 29 bị cáo.
Ngoài ra, hai bị cáo cũng có đơn xin rút kháng cáo.
Theo đó, hội đồng xét xử sẽ đình chỉ xét xử phúc thẩm đối với những người này.
Nhưng khi cần thiết vẫn sẽ triệu tập đến tòa để làm rõ các tình tiết của vụ án.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm, vì thời gian gấp rút.
Việc nghiên cứu ban hành kháng nghị phúc thẩm nêu trên chỉ dựa trên cơ sở nội dung của bản án sơ thẩm.
Không có hồ sơ tài liệu chứng cứ nào khác.
Do đó, sau khi thụ lý hồ sơ phúc thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm nhận thấy.
Trong số các bị cáo bị kháng nghị phúc thẩm, có một số trường hợp mức án sơ thẩm tuyên phạt.
Là tương xứng với vị trí, vai trò và mức độ tham gia giúp sức.
Ngoài ra, các bị cáo có đơn xin cứu xét kèm theo tài liệu chứng cứ có tình tiết giảm nhẹ mới về nhân thân.
Nên Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã quyết định rút kháng nghị đối với các bị cáo.
Phiên tòa phúc thẩm được mở ra do có nhiều bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan kháng cáo.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm cũng có kháng nghị đối với bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Ngày 5 tháng 4, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra.
Làm rõ vụ việc ba người trong một gia đình tử vong do điện giật.
Trước đó khoảng 17 h 30 phút ngày 4 tháng 4, trời mưa to có dông lốc khiến cây xanh trên đường thuộc khu phố 2.
Phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát bị quật ngã, đổ đè lên đường dây điện ba pha làm căng đứt.
Bong tróc hệ thống những dây điện chiếu sáng và hệ thống dây cáp quang.
Lúc này, bà Nguyễn Thị Nhị sinh năm 1953 đi ra quét nước.
Thì đụng phải dây điện dẫn đến bị giật té ngã.
Phát hiện vụ việc, ông Nguyễn Văn Lên, sinh năm 1952, chồng bà Nhị.
Con trai là Nguyễn Thái Bình sinh năm 1983 và cháu nội là Nguyễn Thái Dương sinh năm hai nghìn.
Đang ở trong nhà liền chạy ra cứu thì cũng bị điện giật.
Hậu quả làm ông Nguyễn Văn Lên, anh Nguyễn Thái Bình và cháu Nguyễn Thái Dương tử vong tại chỗ.
Còn bà Nguyễn Thị Nhị bị thương nhẹ.
Đằng sau thành công của những vụ án, không thể kể hết những gian khổ, sự hy sinh mà lực lượng công an phải trải qua.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lực lượng công an tp Hcm luôn nêu cao tinh thần quyết tâm.
Vì nhân dân phục vụ, đấu tranh trấn áp quyết liệt tội phạm.
Đây là hình ảnh một đồng chí đội cảnh sát hình sự công an quận 12 tp hcm.
Bị chấn thương ở chân khi làm nhiệm vụ truy đuổi nhóm thanh thiếu niên mang hung khí nóng đi hỗn chiến.
Chia sẻ với những hiểm nguy mà cán bộ chiến sĩ phải đối mặt.
Ban chỉ huy công an quận 12 đã tổ chức thăm hỏi, động viên.
Đồng thời nêu gương về sự dũng cảm trong chiến đấu này.
Cái việc mà đấu tranh với tội phạm là cái việc đấy là công tác thường xuyên của công an rồi.
Ra thì cái việc mà bị thương cũng là rất dễ xảy ra trong cái chuyện này.
Thì cái đuổi bắt cái nhất là đường phố.
Còn thực ra thì tính cương quyết ở đây thì cũng từ cái chỉ đạo tất nhiên là an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Nhưng cái việc mà đấu tranh tội phạm là chúng tôi cũng chỉ đạo anh em là cương quyết.
Tinh thần là đấu tranh tội phạm đến cùng.
Theo đánh giá của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm.
Tội phạm đường phố tập trung vào năm loại thành phần.
Đối tượng phạm tội ngày càng phức tạp, trẻ hóa trong cơ cấu tội phạm.
Ghi nhận hầu hết thường là thanh thiếu niên mới lớn.
Đến dưới 30 tuổi chiếm 52,85% tổng số đối tượng bị bắt giữ trong năm 2022.
Tập trung vô năm loại.
Thứ nhất là cướp, cướp giật và trộm cắp, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Ngoài những cái nguyên nhân có cái mâu thuẫn từ trước.
Thì các đối tượng xuất phát từ cái mâu thuẫn trên không gian mạng.
Và mâu thuẫn trong quá trình tham gia giao thông.
Từ đó có cái sự đánh nhau trên các tuyến đường. Căn cứ vô.
Kế hoạch của Bộ Công an và các phương án và các kế hoạch của công an thành phố.
Chúng tôi cũng đã có cái đồng loạt các đơn vị nghiệp vụ của lực lượng công an thành phố.
Và lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong công tác phối kết hợp để trong công tác tuần tra và chốt chặn.
Kể cả thực hiện các biện pháp, giải pháp nghiệp vụ để mà có cái xử lý.
Để giải quyết tình hình trên, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ban chỉ đạo 138 tp hcm yêu cầu Công an tp hcm đặt chỉ tiêu cụ thể.
Về kéo giảm tỷ lệ tội phạm về xâm phạm sở hữu trong cơ cấu về tội phạm hình sự.
Đặt chỉ tiêu về tỷ lệ điều tra tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Phải đạt trên 60%, chỉ đạo trong việc nghiên cứu đánh giá ban hành các kế hoạch chuyên đề.
Về đấu tranh phòng chống tội phạm xâm phạm quyền sở hữu.
Trong đó tập trung là tội phạm cướp, cướp giật và trộm cắp tài sản. Lực lượng công an thành phố phát huy vai trò nòng cốt trong phòng ngừa.

Cái đề án về phòng chống tội phạm ma túy đó sẽ có họp chuyên đề, sẽ hỗ trợ cho cái việc này, hai cái song song với nhau.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đề nghị tiếp tục duy trì hiệu quả hoạt động.
Của ban chỉ đạo 138 các cấp, các sở ban ngành địa phương tiếp tục triển khai.
Thực hiện hiệu quả các chính sách, giải pháp đảm bảo an sinh xã hội, an dân.
Không để tội phạm lợi dụng các chủ trương chính sách, đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
An sinh xã hội để trục lợi vi phạm pháp luật.
Lực lượng công an thành phố phát huy vai trò nồng cốt trong phòng ngừa đấu tranh các loại tội phạm.
Chú trọng các giải pháp phòng ngừa xã hội để hạn chế nguyên nhân, điều kiện làm gia tăng tội phạm hình sự.
Xây dựng và thực hiện các kế hoạch chuyên đề và các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Từ nay đến ngày 15 tháng 5, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an Tp Hcm sẽ phối hợp.
Với cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các đơn vị liên quan tổng kiểm tra.
Xử lý các phương tiện thủy nội địa trên địa bàn.
Mục tiêu của đợt ra quân này nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông, cháy nổ trên các phương tiện đường thủy.
Cảnh sát đường thủy sẽ tập trung vào các nhóm phương tiện thủy vận tải hành khách du lịch.
Các phương tiện chở người cá nhân, du thuyền, phương tiện vận tải nhiên liệu.
Phương tiện vận tải hàng hóa, vận tải container.
Các tổ công tác sẽ kiểm tra rà soát nhằm phát hiện kịp thời và hướng dẫn chủ phương tiện.
Khắc phục những thiếu sót tồn tại về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về đăng ký, đăng kiểm phương tiện và các vi phạm hành chính khác.
Ngày 5 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã có văn bản gửi Công an Tp Hcm.
Và Ủy ban Nhân dân các quận huyện về việc kiểm tra xử lý triệt để các bến thủy nội địa.
Chưa được công bố cấp phép hoạt động trên địa bàn thành phố.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, hiện nay các địa phương có bến thủy nội địa chưa được công bố.
Gồm thành phố Thủ Đức có 10 bến, quận 7 có 3 bến, quận 8 có 8 bến, quận 12 có 1 bến.
Huyện Củ Chi có một bến, huyện Nhà Bè có 5 bến, huyện Bình Chánh có 28 bến và huyện Cần Giờ có 2 bến.
Công an thành phố sẽ tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đối với các bến thủy nội địa chưa được công bố có phép hoạt động theo thẩm quyền, hành vi neo đậu phương.
Để xếp dỡ chuyên tải hàng hóa hoặc đón trả khách tại các vị trí chưa được công bố, cấp phép hoạt động.
Đặc biệt là các phương tiện đường thủy chở quá tải trọng, không đăng ký đăng kiểm.
Ngày 5 tháng 4, thông qua phản ánh của người dân, Thanh tra Sở Y tế đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân.
Phòng Y tế, Công an quận 10 kiểm tra tại thẩm mỹ viện Natural, địa chỉ 658 Lê Hồng Phong, quận 10.
Và phát hiện sai phạm nên buộc thẩm mỹ viện này ngưng hoạt động và tháo dỡ bản hiệu.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở này chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận.
Đăng ký kinh doanh và giấy phép hoạt động khám chữa bệnh theo quy định.
Do đó đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong, tạm giữ các hàng hóa trang thiết bị dụng cụ y tế.
Chấm dứt ngay hoạt động khám chữa bệnh và gỡ các nội dung quảng cáo tại cơ sở và trên các trang mạng xã hội.
Được biết cơ sở trên do bác sĩ Hồ Phi Nhạn làm chủ.
Ông Nhạn có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh chuyên khoa ngoại và chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ do Sở Y tế tỉnh Bình Thuận cấp.
Thanh tra Sở Y tế đang tiến hành tổng hợp hồ sơ, mời các cá nhân đến làm việc.
Trong chiều cùng ngày, bản hiệu của thẩm mỹ viện Natural đã bị gỡ bỏ.
Tuy nhiên bên trong căn nhà trên vẫn có người ra vào và nhiều xe gắn máy đậu trước vỉa hè.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang vừa phối hợp bắt vụ vận chuyển.
Gần 3.000 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc tại một ngôi nhà bỏ không trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Tối ngày 3 tháng 4, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, lực lượng phối hợp phát hiện.
Bốn đối tượng đang mang vác nhiều bao hàng từ bờ kênh Vĩnh Tế lên nhà dân có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ lại toàn bộ tăng vật trong nhà, lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Kiểm tra căn nhà đối tượng để tăng vật, phát hiện 14 bọc ni lông chứa 2.990 gói thuốc lá.
Không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 90 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phan Công Sáng.
Đặng Quang Nam, Đặng Thế Khánh đều trú tỉnh Hà Tĩnh về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 23 tháng 3, hàng chục chiến sĩ công an đã đồng loạt tấn công, khám xét khẩn cấp ba đối tượng trên.
Thu giữ nhiều tăng vật và hung khí nguy hiểm.
Bước đầu xác định.
Từ đầu năm 2018, ba đối tượng mua tài khoản chuyên dùng để quản lý dịch vụ tài chính trên trang web mecas vn.
Thực hiện các hoạt động cho vai lãi nặng, mức lãi suất giao động từ 3 đồng một triệu một ngày đến 5 đồng một triệu một ngày.
Sáng đứng sau cung cấp vốn, mở cửa hàng cầm đồ và giao cho Nam trực tiếp cho vay, thu lãi trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, Đức Thọ, Can Lộc.
Còn Khánh cho vay trên địa bàn Cẩm Xuyên, Thạch Hà.
Đến nay các đối tượng đã thực hiện gần 1 lượt cho vay.
Tổng số tiền cho vay là 19,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 600 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, giả danh bác sĩ đông y hay thầy lang có thể chữa bách bệnh, sau đó chiêu dụ con mồi mua các loại thuốc thần dược. Thủ đoạn này được các đối tượng giăng ra để lừa đảo những người nhẹ dạ cả tin. Hậu quả, tiền thì mất, bệnh tình thì không thuyên giảm mà còn tiến triển nặng hơn. Câu chuyện mà truyền hình Công an Nhân dân gửi đến quý vị ngay sau đây sẽ.
Kim sương thực chất là loại mạch nha được nhóm đối tượng này hô biến trở thành thần dược.
Chữa bách bệnh như đổi bọng mắt, giảm thâm quầng và làm sáng da.
Nhẹ dạ cả tin, bà Đê, trú phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ đã trở thành nạn nhân.
Khi bị đối tượng lừa đảo mua 9 kg kim sương với giá 9 triệu đồng, đến khi phát hiện chân tướng sự thật, bà.
Tá hỏa, hạt mạch nha được phù phép trở thành kim sương chỉ có giá 55.000 đồng một kg tại các chợ. Không có dè chừng gì hết, không suy nghĩ một vấn đề chi luôn. Đó mình mới kỳ lạ như vậy. Hắn nói chi.
Ngày 24 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can các đối tượng Nguyễn Thị Kim Anh, Trần Thị Sen và Trần Thị Sang.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tinh vi, ba đối tượng đóng diễn ba vai trò khác nhau, lần la về các chợ tạm, chợ cóc.
Vùng nông thôn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng để hành nghề.
Trong vai bác sĩ Dõm sẽ tiếp cận những người có biểu hiện bệnh ngoài da hay xương khớp.
Hai đối tượng khác trong vai người bán và khách hàng từng sử dụng thuốc để chào mời.
Với mỗi kg mạch nha được hô biến thành thuốc tiên, đối tượng đã thu lợi bất chính gần 1 triệu đồng.
Qua đấu tranh ban đầu, số tiền các đối tượng lừa được gần 250 triệu đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được ba đối tượng nữ. Ba đối tượng này thì là thường là buôn bán.
Đối tượng đã tập trung vào bàn bạc thống nhất là phân chia nhiệm vụ của từng người, sau đó là đi tìm kiếm các bị hại là những người mà có biểu hiện bên ngoài về các bệnh như là bệnh về mắt nè, về tóc bạc rồi là đưa ra những thông tin gian dối, dụ dỗ họ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của họ. Sử dụng thuốc không rõ nguồn gốc, không theo chỉ định của bác sĩ sẽ để lại hậu quả khôn lường.
Bệnh nhân này thay vì đến bệnh viện thì đã tìm đến thầy lang để điều trị căn bệnh thoát vị đĩa đệm.
Sau hơn một tháng sử dụng các loại lá không được kiểm chứng, phần lưng, hai chân và mông.
Bắt đầu có những biểu hiện ngứa và các nốt bỏng bắt đầu lan rộng.
Đến khi trở lại bệnh viện điều trị, tình trạng bệnh đã trở.
Nặng, có nguy cơ sẽ phải sống chung với những vết sẹo bỏng đến suốt đời.
Mỗi người dân chúng ta hãy là những người tiêu dùng thông minh.
Chúng ta hãy biết nghe và biết chắt lọc những cái thông tin.
Và chúng ta nếu như có vấn đề gì về sức khỏe thì hãy tham khảo ý kiến hoặc là đến khám.
Những cơ sở y tế, những bác sĩ, những người thầy thuốc có được cái sự cấp phép của Bộ Y tế.
Và có được những cái chuyên môn tốt nhất để chúng ta có được một hướng điều trị cụ thể.
Đừng nghe những cái lời quảng cáo.
Từ vụ việc nêu trên.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân tuyệt đối không nên tin vào những lời đường mật.
Của các đối tượng tự xưng là bác sĩ, thầy lang bốc thuốc để rồi sập bẫy lừa đảo.
Nhằm chấn chỉnh tình trạng sim kích hoạt sẵn bán tràn lan trên thị trường.
Dẫn đến tình trạng bùng phát các cuộc gọi quấy rối, khủng bố đòi nợ, lừa đảo, bôi nhọ.
Xúc phạm gây mất trật tự an toàn xã hội, nhiều người dân bị thiệt hại về tài sản.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã triển khai đợt thanh tra diện rộng hoạt động đăng ký.
Lưu trữ thông tin thuê bao trên phạm vi toàn quốc.
Từ ngày 5 tháng 4 năm 2023 đến ngày 5 tháng 6 năm 2023.
Để đợt thanh tra được hiệu quả.
Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông khẩn trương thành lập các đoàn thanh tra.
Triển khai thanh tra đồng bộ trên cả nước đối với chi nhánh của doanh nghiệp viễn thông tại địa phương.
Các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông.
Tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân đăng ký sử dụng sim điện thoại với số lượng lớn.
Có dấu hiệu bất thường.
Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị ubnd các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các cơ quan có liên quan phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Triển khai đợt thanh tra, tạo điều kiện thuận lợi để đợt thanh tra đạt kết quả tốt.
Số hóa truy xuất nguồn gốc cho các sản phẩm nông sản.
Đang là yêu cầu nhằm minh bạch về xuất xứ.
Chất lượng và tạo thuận lợi cho thị trường tiêu dùng.
Tuy nhiên, doanh nghiệp và các địa phương còn gặp nhiều khó khăn trong áp dụng ở lĩnh vực này.
Do đó, cần tập trung thúc đẩy số hóa toàn diện trong truy xuất nguồn gốc nông sản.
Nhằm đáp ứng yêu cầu thị trường về quản lý chất lượng và truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Đem lại niềm tin cho người tiêu dùng.
Tuy chưa phải là áp dụng công nghệ số một cách toàn diện.
Thế nhưng đơn vị này cũng đã ý thức được vấn đề truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Trong ứng dụng mã số mã vạch vùng trồng nguyên liệu.
Để tạo thuận lợi cho hoạt động xúc tiến thương mại của mình.
Thời gian gần đây thì các cái công nghệ vào 4.0 đã hỗ trợ cho cái việc truy xuất này rất là nhiều.
Thực tế là các cái phần mềm truy xuất nguồn gốc điện tử.
Khi mà đưa vào, bắt đầu nghĩ đến cái chuyện truy xuất nguồn gốc điện tử đưa vào.
Cho vận dụng cho cái thực tế của mình thì chúng tôi rất là tâm đắc.
Bởi vì những cái câu chuyện nó quá là khó khăn cho doanh nghiệp.
Khi mà kiểm soát từ trang trại cho đến sản xuất.
Bây giờ đã được đơn giản hóa bằng cái chuyện công nghệ thông tin.
Hiện nay, mỗi sản phẩm rất dễ dàng để tạo cho nó một mã QR.
Và người dùng chỉ mất một vài giây là có thông tin về sản phẩm.
Tuy nhiên, nếu không có tư duy tốt.
Việc số hóa, quản lý thông tin nông sản, thực phẩm theo hình thức này rất lỏng lẻo.
Doanh nghiệp thu mua rất dễ mua phải hàng hóa trà trộn kém chất lượng.
Do vậy, các ngành liên quan cần phối hợp chặt chẽ với nhau.
Để phát triển mạnh mẽ một cổng thông tin chung.
Về quản lý, giám sát thông tin sản phẩm.
Qua đó, có thể đưa thông tin của hàng vạn hợp tác xã, ngành hàng.
Giá bán, giá mua nông sản để tất cả các chủ thể có nhu cầu dễ dàng tiếp cận.
Và tiến tới tất cả các khâu từ sản xuất đến tiêu thụ được minh bạch thông tin. Thời gian tới thì với cái việc Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt cho cái đề án đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và chuyển đổi số trong hoạt động xúc tiến thương mại giai đoạn 2020 và 2030 thì Bộ Công Thương cũng sẽ tích cực phối hợp cùng.
Với các bộ ban ngành và các địa phương, các cơ quan xúc tiến thương mại có liên quan.
Để tích cực triển khai hơn cái việc mà đưa các cái ứng dụng số, nền tảng số vào.
Trong cái việc hỗ trợ kết nối tiêu thụ cho cái sản phẩm nông sản cho bà con.
Đặc biệt là cái phần nào đó để cho bà con có thể chủ động.
Trong cái việc mà chào bán các cái sản phẩm của mình trong cái thời gian sắp tới.
Liên quan đến cái ứng dụng về truy xuất nguồn gốc.
Thì cần tham gia của rất nhiều các cái đơn vị, các cái công ty cung cấp giải pháp truy xuất nguồn.
Các đơn vị, các cái công ty IT mà có thể phát triển các cái lĩnh vực cung cấp.
Truy xuất nguồn gốc cho từng dòng sản phẩm.
Rồi những cái ngành hàng mà công ty đấy có cái sở trường và có thế mạnh.
Truy xuất nguồn gốc là một trong 8 vấn đề trọng tâm trong chuyển đổi số nông nghiệp.
Để số hóa trong truy xuất nguồn gốc nông sản thực sự đi vào thực tiễn có tính hiệu quả cao.
Rất cần sự tham gia phối hợp của tất cả các bên.
Từ quản lý nhà nước tới doanh nghiệp, hợp tác xã và nông dân.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 5 tới đây, tất cả du khách trong nước và quốc tế.
Tới khu phố cổ Hội An để tham quan du lịch đều phải mua vé.
Câu chuyện này đang trở thành chủ đề nóng nhận được sự quan tâm của dư luận.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo kế hoạch, từ ngày 15 tháng 5 tới đây, Hội An sẽ triển khai hai lối đi riêng.
Tại các đường chính vào khu phố cổ.
Trong đó có một lối đi dành riêng cho du khách.
Giá vé tham quan trọn gói vẫn thực hiện như hiện hành.
Tức là 120.000 đồng một vé dành cho khách quốc tế.
đồng một vé dành cho khách nội địa.
Tôi nghĩ không có vấn đề gì với việc phải mua vé tham quan cả.
Đối với điểm di sản, đó là điều hiển nhiên thôi.
Tôi đã mua vé để đi tham quan.
Em thấy rất là phù hợp, tại vì vé vào cổng thì cũng là một phần trách nhiệm.
Của khách du lịch.
Để mà vô tham quan này nọ. Và một phần thì vé này, tiền này thì cũng chỉ là để trùng tu lại.
Khu di tích này nọ thôi để cho nó đẹp hơn, sinh động hơn.
Hoặc là có nhiều cái để thú vị hơn, để chơi hơn.
Thì em thấy rất là phù hợp, em đồng ý.
Bên cạnh ý kiến ủng hộ đồng tình với việc thu vé.
Cho rằng đây là việc làm cần thiết, cũng có rất nhiều những băn khoăn.
Phải giải quyết cách làm cho nó hợp lý.
Hợp lý cái chỗ này nè, hợp lý là những người bà con ở xa.
Hay là người ta họ về họ thăm bà con ở đây.
Thì phải tính con đường ra cho họ tránh cái trường hợp mà mua vé đi.
Không lẽ họ vô họ thăm bà con họ mua vé thì cái điều vô lý.
Làm sao chính quyền phải tìm rõ được cái mà nên phân luồng cho ai.
Bây giờ bảo khách lẻ mà vô mà bây giờ bảo mua vào đây uống ly cà phê 10.000.
Mua cái vé 80.000 rồi thì ai dám vô.
Hay là vô may một cái đồ mà bây giờ mua bảo vô may cái đồ.
Cái mất tiền vô thì chắc chắn là không ai vô.
Liên quan đến những vấn đề này, lãnh đạo thành phố Hội An cho biết về bản chất phương thức bán vé trọn gói.
Khi vào tham quan phố cổ và cơ cấu giá vé không thay đổi so với trước.
Chủ trương lấy di tích nuôi di tích, khai thác du lịch gắn liền với bảo tồn.
Và phát huy giá trị di tích trong mấy chục năm qua là vấn đề nhất quán.
Việc quản lý chặt nhằm tránh tình trạng thất thu nguồn vé là nguồn thu phục vụ.
Cho việc trùng tu di sản, cải tạo hạ tầng trong khu phố cổ.
Phục vụ tổ chức các sự kiện du lịch, đồng thời đảm bảo quyền lợi cho du khách.
Thành phố Hội An sẽ chỉ thu vé với những người vào khu phố cổ với mục đích tham quan du lịch.

cho việc thu vé trong thủ đô
Để xây dựng hoàn thiện cơ chế này hợp lý hơn.
Dù giá bình quân cả nước tăng nhẹ nhưng giá heo hơi tại các tỉnh miền Nam.
Vẫn tiếp tục duy trì mức giá thấp trong khoảng từ 50.000 đến 52.000 đồng một kg.
Trong nhiều tuần qua, khiến người chăn nuôi lâm vào cảnh thua lỗ.
Theo đó, giá heo hơi tại miền Trung Tây Nguyên ngày 5 tháng 4 ghi nhận tăng từ 1.000 đến 2.000 đồng một ký.
Cụ thể, heo hơi tại Bình Định đang được thu mua với giá 51.000 đồng một ký, tăng 1.000 đồng một ký.
Còn các tỉnh Quảng Ngãi, Quảng Nam chuyển hướng tăng 1.000 đến 2.000 đồng một ký.
Nâng mức giá giao dịch cao nhất lên 52.000 đồng một ký.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây và Đông Nam Bộ.
Hôm nay giá heo hơi ở mức 50 đến 51 đồng một ký.
Cao nhất là tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Cà Mau, Vĩnh Long, Bạc Liêu.
Giá heo hơi được thu mua với mức 52.000 đồng một ký.
Dù giá heo hơi có dấu hiệu nhích nhẹ.
Song với mức giá này, cả nông dân và doanh nghiệp vẫn chưa hòa vốn.
Bởi giá thành sản xuất hiện tại với nông hộ đang khoảng 55 đồng một ký.
Doanh nghiệp khoảng 52 đồng một ký.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Di dời hơn 3.000 cơ sở chăn nuôi có quy mô vừa và nhỏ ra khỏi khu vực không được phép chăn nuôi.
Đồng tình với chủ trương này, song người dân mong muốn chính quyền địa phương.
Cần có lộ trình cụ thể.
Để hạn chế thiệt hại cho người chăn nuôi, tránh đứt gãy chuỗi cung ứng.
Theo quyết định 296 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Danh sách 3.006 cơ sở chủ yếu là chăn nuôi lợn và gà.
Trong đó có hơn 2.100 cơ sở phải di dời trước ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Số còn lại phải ngưng hoạt động trước ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Sau khi nhận được thông tin, ông Nguyễn Hữu Thắng.
Chủ trang trại heo thuộc xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Hết sức bất ngờ và đang băn khoăn.
Không dám tái đàn đầu tư vào chăn nuôi.
Đến thời điểm này, nhiều trang trại chăn nuôi tại Đồng Nai cho biết.
Vẫn chưa nhận được hướng dẫn cụ thể nào từ các sở ban ngành liên quan.
Trong khi lộ trình di dời còn rất ngắn.
Đây là một bất ngờ đối với người chăn nuôi.
Thì nó sẽ gây ra hai cái bất lợi.
Cái thứ nhất là người chăn nuôi không kịp để dịch chuyển cái cơ sở của mình.
Mặc dù có những nhiều trang trại người ta có đầy đủ thủ tục giấy tờ.
Mà đã được nằm trong vùng quy hoạch trước đây của tỉnh đã cho phép.
Mà đầu tư có trang trại đến 50 tỷ.
Như thế thì một bất ngờ.
Đi như thế là một cái rất khó khăn.
Cái thứ hai nữa, với số lượng lớn trang trại như thế.
Mới di dời như thế được.
Thì cái chuỗi cung cấp thực phẩm rất dễ bị trục trặc.
Có thể bị đứt gãy.
Mà sẽ làm đẩy cái giá của thực phẩm trên thị trường rất cao.
Vì Đồng Nai là một tỉnh đứng đầu trong toàn quốc.
Về việc sản xuất các sản phẩm chăn nuôi.
Theo danh sách di dời của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Có nhiều cơ sở với quy mô khác nhau.
Và có cả các doanh nghiệp FDI.
Các cơ sở chăn nuôi cho rằng.
Chính quyền địa phương cần sớm có những hướng dẫn cụ thể.
Đồng thời phải có phương án đồng bộ.
Để tránh dẫn đến nguy cơ làm đứt gãy.
Chuỗi cung ứng thực phẩm trong khu vực.
Đối với hơn 2.400 cơ sở giấy phép còn thời hạn.
Cũng cần được xem xét lại theo từng đối tượng.
Khi quyết định thực hiện di dời.
Chúng ta phải nên có những điều kiện.
Và hai nữa là để cho.
Tức là khi di dời đó.
Thì bà con nông dân được hưởng những cái gì?
Và những cái gì không được hưởng.
Hơn nữa là chúng tôi cũng thấy rằng.
Là nếu chúng ta di dời một cách tập trung lớn như thế được.
Thì chúng ta sẽ lãng phí rất nhiều.
Về cái quỹ đất mà hiện nay các trang trại sử dụng.
vì thông thường các chăn chạy chăn nuôi đều sử dụng
Rất là lớn cái số đất đai này.
Thì nó lại vi phạm một cái luật đất đai.
Thì cũng phải là bất lợi gì.
Thời điểm hiện tại, giá thức ăn chăn nuôi tăng cao.
Trong khi đó, giá thành sản phẩm lại giảm mạnh.
Khiến người chăn nuôi thua lỗ liên tục.
Buộc phải đóng cửa chuồng trại, không dám tái đàn.
Trong khi đó.
Việc tiếp cận với nguồn vốn từ ngân hàng là vô cùng khó khăn. Trong cái giai đoạn vừa qua, vì chăn nuôi khó khăn và chúng tôi cũng biết rằng ngân hàng là một cái đơn vị kinh doanh, cho nên với những cái trang trại chăn nuôi, khi nói đến chăn nuôi thì ngân hàng cũng tìm.
Để từ chối không cho vay. Làm như thế thì người chăn nuôi sẽ rất dễ dẫn đến cái tình trạng là nợ xấu, mà nếu đã là nợ xấu với ngân hàng thì khó có thể là tiếp tục sản xuất kinh doanh.
Trong những cái giai đoạn sắp tới.
Đồng Nai được biết đến là thủ phủ chăn nuôi lợn và gà của cả nước.
Hiện tổng đàn lợn của tỉnh hơn 2,6 triệu con.
Đàn gà khoảng 26 triệu con.
Việc chăn nuôi phát triển mạnh đã có phần quan trọng.
Và nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Tuy nhiên, nhiều nơi ở Đồng Nai, chăn nuôi cũng gây ra các hệ lụy.
Nhất là vấn đề ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến chất lượng sống của người dân.
Chỉ trong 24 tiếng rà soát từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 4.
Đơn vị luật sở hữu trí tuệ Phan Lo Việt Nam phát triển.
Phát hiện có đến gần 70 tên miền gov.vn và edu.vn.
Bị bốn đơn vị mạo danh chen link phát lậu các dịch vụ.
Và tình trạng này một lần nữa báo động về sự tinh vi.
Của xâm phạm sở hữu trí tuệ tại Việt Nam.
Yêu cầu các công cụ pháp lý, cơ quan chức năng và công nghệ mạnh mẽ hơn.
Để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của các doanh nghiệp.
Các chủ sở hữu bản quyền.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Tìm kiếm bốn tên miền nằm trong tầm ngắm xử lý của cơ quan chức năng.
Về phát tán lậu giả bóng đá.
Điều đáng kinh ngạc là những link trong trang đầu tiên đều có đuôi gov.vn hoặc edu.vn.
Sau khi click các tên miền có đuôi gov.vn này.
Thì người dùng được chuyển hướng để truy cập các trang web phát lậu bóng đá.
Thậm chí cung cấp dịch vụ cờ bạc, cá độ bất hợp pháp.
Các cái team về kỹ thuật và pháp lý cùng nhau hỗ trợ thì luôn luôn tìm ra rất là nhiều link xâm phạm của các đơn vị này.
Và họ thường xuyên sử dụng các biện pháp kỹ thuật khác nhau để mà trốn tránh, để mà tránh né.
Nhưng mà cái điều mà nguy hiểm mà trong khoảng thời gian gần đây chúng tôi nhận ra là.
Cái mức độ xâm phạm của họ đang ngày càng trở nên trắng trợn hơn.
Thì họ đưa được những cái thông tin của họ vào trong những cái trang của chính phủ.
Chính xác ở đây là trang của các cơ quan nhà nước, cơ quan quản lý nhà nước, thậm chí là các ủy ban nhân dân các tỉnh.
Bản quyền bóng đá là một điển hình sở hữu trí tuệ cần được bảo vệ.
Bởi thiệt hại mỗi sự vụ lên đến hàng triệu đô la Mỹ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn truyền hình số vệ tinh Việt Nam K cộng.
Đơn vị sở hữu bản quyền các giải bóng như Ngoại hạng Anh, Champions League, Europa League.
Thống kê đã bị thiệt hại lên đến 300 tỷ đồng mỗi năm do vấn nạn bản quyền.
Riêng với lĩnh vực này, giải pháp bắt buộc để các đơn vị sở hữu bản quyền bảo vệ chính mình.
Là dùng nhân lực để rà soát thủ công, kết hợp công cụ từ các nền tảng số.
Để tháo gỡ link lậu khi trận đấu diễn ra.
Còn có một cái đội ngũ với mỗi trận đấu thì cỡ khoảng tầm 40 đến 50 bạn trực làm việc liên tục.
Trong trận đấu để làm việc với Facebook, YouTube và các cái cơ quan khác để báo cáo vi phạm.
Các cái đường link mà đang có để mà giảm tải về những cái vi phạm cũng như cái thiệt hại.
Theo nghiên cứu của tổ chức.
Media Partners Asia, tình trạng vi phạm bản quyền video trực tuyến tại Việt Nam ngày càng phổ biến.
Số lượng người dùng trái phép tăng lên 15,5 triệu vào năm 2022 và làm thất thoát 348 triệu đô la Mỹ.
Một khảo sát khác của Liên minh chống vi phạm bản quyền CAP châu Á cho thấy tỷ lệ sử dụng.
Các nền tảng vi phạm bản quyền ở Việt Nam chiếm tới 61.
Đánh giá hiện tại, với các hiệp định song phương đa phương mà Việt Nam ký kết liên quan sở hữu trí tuệ.
Thì hành lang pháp lý để bảo vệ đã ổn định.
Công nghệ là công cụ tiếp theo để rà quét và tháo gỡ vi phạm.
mà khác ngay tại lãnh thổ việt nam thì một công cụ để bảo vệ sở hữu quyền tác giả bán quyền

Vậy tất cả âm nhạc của Việt Nam vang lên nước ngoài và.

Giả bản quyền một cách hữu hiệu khỏi các hành vi phát tán lậu là sự đồng hành của các nhà cung cấp dịch vụ Internet, gọi tắt là các đơn vị ISP. Những đơn vị này sẽ đóng vai trò tháo gỡ nội dung vi phạm ở mức độ server, can thiệp kịp thời để tránh thiệt hại về kinh tế.
Và nó cần sự hợp tác rất là quan trọng của các ISP, tức là các nhà cung cấp dịch vụ ở Việt Nam.
Nếu với sự hợp tác của họ thì họ là nơi có thể lưu trữ thông tin hoặc là truyền đạt cái thông tin đó đến cho người dùng.
Nếu như họ hợp tác với lại các chủ sở hữu quyền, họ hợp tác với lại cơ quan nhà nước.
Nhanh chóng gỡ bỏ các nội dung xâm phạm, có một cái cơ chế phù hợp.
Thì trong trường hợp này là việc mà chúng ta ngăn chặn ở điểm cuối nó cũng rất là quan trọng.
Thống kê của Media Partners Asia, nếu Việt Nam không kiểm soát được tình hình.
Thì đến năm 2027, số người dùng vi phạm bản quyền.
Có thể tăng lên.
Tới 19,5 triệu, dẫn tới lượng doanh thu bị thất thoát ở mức 456 triệu đô la Mỹ.
Còn nếu kiểm soát được tình trạng vi phạm bản quyền.
Thì sẽ tạo thêm 4.870 việc làm mới cho thị trường lao động.
Và sản lượng lao động tăng thêm 351 triệu đô la Mỹ vào năm 2025.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.